Nằm trong chuyến công tác tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào chiều qua, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến làm việc tại Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại buổi làm việc, Đại tá Bùi Văn Thảo, Giám đốc Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã báo cáo kết quả các mặt công tác của Công an tỉnh từ đầu năm đến nay.
Trong đó nhấn mạnh một số kết quả nổi bật trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, kiềm chế tội phạm hình sự, đặc biệt là tội phạm về ma túy.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận những thành quả của Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là tỉnh có thế mạnh về du lịch.
Bà Rịa Vũng Tàu có tình hình an ninh trật tự tương đối phức tạp. Vì vậy, đồng chí Thứ trưởng đã chỉ đạo trong thời gian tới.
Lực lượng công an tỉnh cần tập trung làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ gắn với phòng ngừa xã hội, xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc ở từng địa bàn.
Từng khu dân cư, hỗ trợ đắc lực cho đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, giữ vững ổn định an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.